Thưa quý vị, sau một thời gian điều tra, Công an tỉnh Ninh Bình và Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Bộ Công an đã tổ chức triệt phá bắt giữ 5 đối tượng gồm có Trịnh Việt Linh, trú tại tỉnh Ninh Bình, Đào Duy Hoàng, Bùi Tiến Lượng, Nguyễn Xuân Lộc, Lò Văn Lượng cùng trú tại thành phố Hà Nội để điều tra về hành vi đánh bạc.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng tại quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, cơ quan công an thu giữ 5 máy tính xách tay, 2 máy tính để bàn, 10 điện thoại di động, hơn 300 sim điện thoại và các công cụ phương tiện phục vụ cho việc đánh bạc.
Đấu tranh ban đầu, các đối tượng khai nhận từ tháng 8 năm 2021, Trịnh Việt Linh thuê Đào Duy Hoàng lập các trang web để tổ chức đánh bạc thông qua mã chuyển tiền của ví điện tử Momo, đồng thời thuê các đối tượng còn lại điều hành, quản lý, duy trì hoạt động của các trang web này.
Chỉ từ tháng 12 năm 2022 đến đầu tháng 1 năm 2023, đã có khoảng 2.000 đối tượng truy cập vào các trang web trên đánh bạc với tổng số tiền trên 400 tỷ đồng.
Xây dựng trái phép trên đất nông nghiệp, đơn vị thi công không đủ năng lực để xây dựng, thế nhưng Thọ vẫn thuê đã khiến cho 5 người thương vong.
Công an thành phố Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Văn Thọ, trú tại thành phố Bắc Ninh về tội vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả.
Nghiêm trọng. Ngày 23 tháng 5 năm 2020, tại công trình thi công nhà xưởng của Nguyễn Văn Thọ xảy ra tai nạn sập công trình khiến thợ thi công công trình là anh Nguyễn Hữu Toàn tử vong và 4 công nhân khác bị thương.
Theo kết quả điều tra, nhà xưởng của Thọ xây dựng trái phép trên đất nông nghiệp.
Quá trình làm việc với cơ quan công an, Nguyễn Văn Thọ không cung cấp được hồ sơ liên quan đến quá trình đầu tư xây dựng công trình.
Mặc dù biết đơn vị thi công không đủ năng lực nhưng Thọ vẫn thuê.
Khi có sự cố tai nạn chết người xảy ra, cơ quan công an cùng với chính quyền địa phương đã yêu cầu dừng thi công nhưng Thọ không chấp hành, vẫn tiếp tục cho dựng mái và hoạt động sản xuất.
Với hành vi tàng trữ, buôn bán gần 200 kg pháo nổ, Nguyễn Văn Anh trú tại huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Cửu tạm giữ.
Vào chiều ngày 12 tháng 1, Công an huyện Vĩnh Cửu tổ chức tuần tra kiểm soát.
Trên địa bàn xã Vĩnh Tân phát hiện Nguyễn Mạnh Tiến đang tàng trữ hai hộp pháo nổ.
Tiến thừa nhận mua số pháo này của Nguyễn Văn Anh để sử dụng trong dịp Tết.
Ngay sau đó, công an huyện Vĩnh Cửu đã triển khai lực lượng kiểm tra khám xét nhà của Nguyễn Văn Anh.
Qua đó phát hiện gần 190 kg pháo nổ các loại.
Nguyễn Văn Anh thừa nhận mua số pháo trên qua mạng xã hội để về bán kiếm lời.
Tối qua đã diễn ra trận đấu chung kết lượt đi AFF Cup năm 2019.
Giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Thái Lan.
Sau khi trận đấu kết thúc thì các lực lượng chức năng đã tăng cường các biện pháp.
Đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Để đảm bảo cho người dân di chuyển thông suốt và an toàn.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Vâng, quả là một kết quả không được như mong đợi của nhiều cổ động viên Việt Nam.
Sau khi theo dõi đội tuyển quốc gia của chúng ta.
Thi đấu trận chung kết lượt đi với đội tuyển Thái Lan trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Và theo những ghi nhận của chúng tôi thì sau khi trận đấu diễn ra.
Các cổ động viên ra về trong trạng thái khá là ôn hòa và trật tự.
Và ngay bây giờ thì chúng ta cùng lắng nghe cảm nghĩ của họ.
Sau khi theo dõi 90 phút đầy gay cấn trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Hy vọng thì niềm tin của tớ là vẫn còn với đội tuyển.
Thật ra thì trận đấu hôm nay rất kịch tính.
Xứng đáng là một trận chung kết ở châu Á.
Giải Đông Nam Á, một trận chung kết khu vực.
Mình cảm thấy một trận đấu rất ý nghĩa.
Nhưng hơi tiếc nuối là đội tuyển Việt Nam mình.
Trùng xuống trong hiệp 2 và các cầu thủ nói chung là cũng đã cố gắng hết sức.
Có quả biên cuối cùng ấy thì hơi tiếc ạ. Vâng.
Giá như quả đấy mà vào thì mình sẽ sáng cửa hơn ạ.
Em hy vọng tỷ số sẽ là 1-0 dành cho đội tuyển Việt Nam và giành chiến thắng ạ.
Dù đa phần các cổ động viên ra về khá ôn hòa.
Nhưng vẫn xuất hiện các nhóm nhỏ cổ động viên quá khích.
Gây rối mất trật tự trước sân vận động quốc gia ngay sau khi trận đấu kết thúc.
Tuy nhiên thì các tình huống này cũng đã nhanh chóng được lực lượng công an xử lý kịp thời.
Ngay sau khi mà phát hiện được những cổ động viên quá khích chạy từng tốp, từng đoàn.
Thì lực lượng cảnh sát cơ động đã phối hợp cùng với các lực lượng của phòng ban chức năng và công an quận huyện các thành phố.
Chúng tôi sẽ có những phương án thật chi tiết cụ thể làm sao giữ và sẽ phân loại.
Và đưa về các công an phường quận.
Và xử lý theo đúng pháp luật.
Theo dự kiến thì trận chung kết lượt về sẽ diễn ra vào ngày 16 tháng 1 tới đây.
Và chúng ta vẫn còn 90 phút nữa của trận đấu để có thể quyết định được ngôi vương của Đông Nam Á.
Và chúng ta xin chúc các cầu thủ có được một chiến thắng vang dội để mang vàng về cho đất nước.
Ngày hôm nay đã là ngày 23 tháng Chạp năm Nhâm Dần.
Ngày ông Công ông Táo về trời báo cáo tất cả những công việc của con người.
Trong suốt một năm qua theo tín ngưỡng cổ truyền.
Vâng ạ, không ai biết chính xác tục cúng ông Công ông Táo có từ bao giờ.
Chỉ biết rằng nó tồn tại từ rất lâu và đã được đi vào tiềm thức của người dân Việt Nam nhiều thế hệ.
Theo quan niệm của người Việt, Táo Quân không chỉ là hai vị thần cai quản mọi hoạt động của gia chủ.
Mà còn là vị thần ngăn cản sự xâm phạm của ma quỷ, giữ bình yên cho gia đình gia chủ.
Vì vậy, tục cúng ông Công ông Táo mang ý nghĩa cầu mong cho sự ấm no đầy đủ. Vào ngày này.
Người dân làm mâm cơm để bày tỏ lòng biết ơn tới các vị thần.
Tùy từng vùng miền, địa phương khác nhau thì mâm cỗ cúng ông Công ông Táo cũng có những đặc trưng riêng.
Đồng thời trong mâm cơm cúng, người Việt thường chuẩn bị thêm cá chép để thả phóng sinh ở sông, hồ sau lễ cúng.
Việc chuẩn bị cá chép mang ý nghĩa chuẩn bị phương tiện để ông Táo cưỡi về trời.
Ngoài ra còn có ngụ ý cá vượt vũ môn hay cá chép hóa rồng.
Cá chép mang ý nghĩa biểu tượng cho sự thăng hoa, tinh thần vượt khó, sự kiên trì và bền bỉ để đi tới thành công.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế vừa có công văn về việc tăng cường công tác cấp cứu khám chữa bệnh trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Theo đó, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đề nghị bảo đảm thường trực 4 cấp.
Ngoài ra, trong những ngày nghỉ Tết Nguyên đán 2023.
Các cơ sở khám chữa bệnh phải bảo đảm tất cả người bệnh cấp cứu được khám và điều trị kịp thời, không được từ chối hoặc xử lý chậm trễ.
Nếu trái tuyến, trái chuyên khoa, cơ sở y tế cần xử lý cấp cứu ban đầu ổn định, giải thích đầy đủ cho người bệnh, người nhà người bệnh trước khi chuyển đi cơ sở y tế khác.
Văn phòng Chính phủ vừa ban hành văn bản liên quan đến báo cáo tình hình lao động, việc làm, tiền lương, tiền thưởng trong doanh nghiệp.
Trong đó, Chính phủ đề nghị Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Lên phương án nghiên cứu việc sử dụng nguồn kinh phí công đoàn để hỗ trợ đoàn viên lao động bị ảnh hưởng việc làm, nhất là dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 đang đến gần.
Bên cạnh đó, Chính phủ yêu cầu các bộ ngành địa phương thực hiện các nhiệm vụ, giải pháp tại công điện số 1170 về các biện pháp ổn định, phát triển thị trường lao động và chăm lo đời sống cho người lao động.
Để tiếp tục tăng cường các giải pháp thực hiện kiểm định phương tiện, góp phần bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các quận huyện bố trí vị trí đỗ xe tạm thời, bảo đảm trật tự an toàn giao thông tại khu vực các trung tâm đăng kiểm trên địa bàn.
Được biết, sau khi 11 trung tâm phải tạm dừng hoạt động để phục vụ công tác điều tra, hiện trên địa bàn Hà Nội còn 20 trung tâm vẫn tiếp nhận các phương tiện xe cơ giới đến đăng kiểm.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với Phùng Kiềm Phụng để điều tra về tội giết người.
Theo đó, Phụng mang theo một khẩu súng kíp đã nhồi sẵn thuốc và đạn trì đi vào rừng để săn bắn động vật.
Trên đường quay về, Phụng nhìn thấy anh Hoàng Văn Pham, nhớ lại thù cũ nên Phụng đã cầm súng bắn anh Pham gây thương tích 3%.
Sau khi bắn xong, Phụng bỏ chạy và phi tang khẩu súng xuống con suối cách nhà.
Khoảng 1 km.
Chỉ vì mâu thuẫn của cá nhân với một nam thanh niên tên Quốc Hưng không rõ lây lịch.
Đặng Văn Nhật Hoàng 16 tuổi đã rủ thêm nhóm bạn hơn 10 người.
Trong đó có Nguyễn Tấn Minh Hiếu, Trương Văn Hải và Thái Minh Dũng.
Dùng hung khí đuổi chém hai thanh niên bị thương tích nặng.
Công an quận Liên Triều, thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bắt tạm giam ba đối tượng về hành vi giết người.
Cụ thể vào tối ngày 19 tháng 8 năm 2022, Hoàng, Hiếu, Hải và Dũng cùng nhau chuẩn bị hung khí.
Tìm nhóm của Quốc Hưng để trả thù.
Đến dạng sáng ngày 20 tháng 8, Hiếu, Dũng và Hải phát hiện Trương Công Quốc và Trần Danh Quyền đang tụ tập.
Nên cầm dao bầu áp sát, dùng dao chém liên tục khiến Quốc và Quyền bị thương.
Mất lái đâm vào hàng rào bê tông, hậu quả Quốc và Quyền bị thương tích nặng.